Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh đã bàn giao thi thể một người đàn ông.
Chú xã Long Chữ, huyện Bến Cầu cho gia đình và địa phương.
Trước đó, đội công tác nhận thông tin từ công an huyện Châu Thành yêu cầu hỗ trợ tìm kiếm một người bị nạn dưới giếng nước tiêu.
Các lực lượng và phương tiện đã được điều động đến hiện trường để đưa người bị nạn lên bờ.
Do giếng sâu và hẹp nên không thể đưa người và phương tiện lặn trực tiếp xuống giếng tiếp cận nạn nhân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng máy bơm để hút cạn giếng nước.
Với sự hỗ trợ của người dân, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.
Một đôi nam nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ và thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Hai đối tượng là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng.
Trước đó các trinh sát phát hiện có số đối tượng.
Thường xuyên mua bán ma túy vào địa bàn thông qua hình thức giao hàng vắng chủ.
Nên đã tiến hành theo dõi kiểm tra, thu giữ một gói ketamin, 30 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi khởi phát của gói hàng tại một căn hộ là nơi ở của Dũng.
Phát hiện thêm 50 gói ma túy và một số gói ketamin.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận có cấu kết với Hằng, chú quận Thanh Khê để lấy ma túy bán kiếm lời.
Tổ chức đón bắt tại bãi xe Chi Lăng, công an quận đã thu giữ một gói hàng có hơn 1.000 viên thuốc lắc.
Lê Xuân Hoàng sinh năm 1992, trú tại xã Đắc La, huyện Đắc Minh là đối tượng truy nã toàn quốc.
Vừa bị lực lượng công an xã Đắc La, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông phát hiện bắt giữ.
Khi đối tượng này vừa mới về thăm gia đình.
Theo hồ sơ vụ án, vào chiều ngày 7 tháng 9 năm 2019, trong lúc đi chơi Tết.
Lê Xuân Hoàng đã có hành vi đánh người khác gây thương tích tỷ lệ 13.
Sau khi gây án, Hoàng đã bỏ trốn xuống tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh.
Đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Xuân Hoàng về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, do đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương nên ngày 8 tháng 7 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Lê Xuân Hoàng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai, phường Tân Mai.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây dối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi sát cánh mũi trái.
Và đối tượng Hoàng Thu Giang, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Miền Bắc tiếp tục chuỗi ngày mưa rông, không ngoại trừ khả năng úng ngập ở các đô thị lớn.
Nước rút chậm, giao thông ùn ứ, quý vị hãy đi làm sớm hơn thường lệ để không bị muộn giờ làm.
Đặc biệt lưu ý với những người di chuyển bằng xe máy, xe đạp.
Nhất là chị em phụ nữ thì cần phải hết sức cẩn thận với áo mưa trùm kín xe lùng bùng.
Bởi nếu như tay lái không chắc thì rất có thể sẽ bị ngã xe.
Đối với bà con ở vùng núi, nhất là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Tuyên Quang, Bắc Cạn còn cần cảnh giác với nguy cơ sạt lở đất khi mưa lớn trút xuống liên tục.
Nhất là vào thời điểm ban đêm, đất đá đổ xuống có thể gây thương tích nặng, thậm chí là mất mạng.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết.
Quay trở lại với chương trình An ninh ngày mới sáng nay, trong mục vấn đề và chính sách.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cùng chuyên gia bàn luận về những cơ chế giải pháp để có thể kiềm chế tiến tới.
Dẹp bỏ được tình trạng sử dụng rượu bia khi lái xe.
Trước hết mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 họp bất thường để xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ và ông Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng.
Sau khi xem xét đề nghị của Bộ Chính trị, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành.
Khai trừ ra khỏi Đảng ông Chu Ngọc Anh và ông Nguyễn Thanh Long.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương xem xét xử lý kỷ luật.
Về hành chính theo đúng quy định đối với cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật cán bộ vi phạm, trong đó có ông Chu Ngọc Anh và ông Nguyễn Thanh Long.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kết luận các ông Chu Ngọc Anh, Nguyễn Thanh Long suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định về những điều.
Đảng viên không được làm, quy định trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát.
Lãng phí lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế, căn cứ nội dung tính chất.
Mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.